Nhận lời mời của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Tổng thống nước Cộng hòa Argentina Mauricio Macri và phu nhân.
Thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 2 năm 2019.
Vào sáng ngày 20 tháng 2, lễ đón chính thức Tổng thống Cộng hòa Argentina Mauricio Macri và phu nhân.
Được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và phu nhân chủ trì lễ đón.
Cùng tham dự lễ đón có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước Đào Việt Trung, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Cùng lãnh đạo nhiều bộ ban ngành cơ quan trung ương.
Chuyến thăm Việt Nam lần đầu tiên của Tổng thống Argentina Mauricio Macri.
Có ý nghĩa quan trọng trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại.
Đầu tư giữa hai nước, làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác toàn diện giữa Việt Nam và Argentina.
Đặc biệt khi hai nước vừa kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2018.
Chuyến thăm thể hiện sự coi trọng của Argentina trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác nhiều mặt với Việt Nam nói riêng.
Châu Á và Đông Nam Á nói chung, nhất là sau khi Argentina vừa ký hiệp ước thân thiện và hợp tác với ASEAN tháng 8 năm 2018.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chào mừng Tổng thống Mauricio Macri thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần đầu tiên.
Trên cương vị Tổng thống nước Cộng hòa Argentina. Khẳng định Việt Nam luôn coi Argentina là đối tác quan trọng hàng đầu.
Tại khu vực Mỹ Latin và mong muốn củng cố quan hệ đối tác toàn diện với Cộng hòa Argentina.
Nhất là trong các lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư.
Tổng thống Argentina bày tỏ sự khâm phục và ngưỡng mộ đối với truyền thống lịch sử đấu tranh hào hùng.
Vì độc lập tự do của dân tộc Việt Nam, đánh giá cao những thành tựu đổi mới của Việt Nam trong hơn 3 thập kỷ qua.
Khẳng định Argentina quyết tâm tiếp tục mở rộng và làm sâu sắc mối quan hệ hữu nghị và hợp tác.
Đóng góp hiệu quả vào công cuộc phát triển ở mỗi nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Mauricio Macri đã thông báo cho nhau về tình hình mỗi nước.
Trao đổi về phương hướng và các biện pháp nhằm tiếp tục đưa mối quan hệ đối tác toàn diện giữa Việt Nam và Argentina.
Ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả và thực chất, cũng như trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Hai bên nhất trí làm sâu sắc mối quan hệ đối tác toàn diện vốn có, với tầm nhìn hướng tới thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí duy trì tiếp xúc cấp cao và trao đổi đoàn các cấp từ trung ương đến địa phương.
Đẩy mạnh quan hệ giữa hai quốc hội, đối ngoại đảng và ngoại giao nhân dân.
Hai bên đánh giá cao cơ chế Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Argentina và cơ chế tham khảo chính trị giữa hai bộ ngoại giao.
Nhất trí tiếp tục phát huy hiệu quả của các cơ chế này, đồng thời thúc đẩy đàm phán các hiệp định, thỏa thuận trong các lĩnh vực.
Cùng quan tâm tạo khuôn khổ pháp lý lâu dài cho quan hệ song phương.
Hai bên nhấn mạnh kết quả kinh tế thương mại song phương.
Theo đó, kim ngạch thương mại đạt 2,9 tỷ usd trong năm 2018, tăng gấp hai lần sau 5 năm.
Nhất trí tiếp tục tăng cường và đa dạng hóa trao đổi kinh tế thương mại theo hướng cân bằng lợi ích của cả hai bên.
Đẩy mạnh trao đổi các sản phẩm có giá trị gia tăng lớn hơn, cũng như tăng cường hợp tác giữa các cơ quan kiểm dịch động thực vật của hai nước.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí khuyến khích thúc đẩy đối thoại và hợp tác giữa cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Thông qua các diễn đàn doanh nghiệp và các hoạt động xúc tiến thương mại và đầu tư.
Nhân dịp này, hai nhà lãnh đạo hoan nghênh thỏa thuận mở cửa thị trường cho một số loại quả của Việt Nam và Argentina.
Nhất trí tiếp tục thảo luận về tiếp cận thị trường đối với các sản phẩm thế mạnh của mỗi nước.
Hai bên nhất trí tiến hành nghiên cứu khả thi về việc đàm phán một hiệp định thương mại giữa Việt Nam và khối thị trường Trung Nam Mỹ.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và Tổng thống Argentina khẳng định.
Hai bên tiếp tục tăng cường trao đổi kinh nghiệm, hợp tác kỹ thuật và chuyển giao kiến thức, công nghệ.
Thông qua các dự án hợp tác trong các lĩnh vực công nông nghiệp, nhân chủng học pháp y, sử dụng năng lượng nguyên tử vì mục đích hòa bình.
Hai bên nhất trí thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực y tế, quốc phòng, an ninh, văn hóa, thể thao, du lịch và thông tin truyền thông.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tăng cường phối hợp, hợp tác và ủng hộ lẫn nhau tại các tổ chức quốc tế và diễn đàn đa phương.
Nhất là tại Liên Hợp Quốc, Tổ chức Thương mại Thế giới, Diễn đàn Hợp tác Đông Á Mỹ Latin, Hợp tác Nam Nam.
Trao đổi về tình hình quốc tế và khu vực cùng quan tâm, hai bên nhất trí cho rằng các tranh chấp về chủ quyền và lãnh thổ.
Cần được giải quyết bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Sáng cùng ngày tại Phủ Chủ tịch, dưới sự chứng kiến của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Argentina Mauricio Macri.
Lãnh đạo các bộ ngành hai bên đã ký kết chương trình hành động về hợp tác kỹ thuật trong xác định hài cốt liệt sĩ.
Giữa Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam và Bộ Ngoại giao và Tôn giáo Argentina.
Chương trình trao đổi văn hóa giai đoạn 2019-2023 giữa Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam.
Và Bộ Giáo dục, Văn hóa, Khoa học và Công nghệ Argentina.
Thỏa thuận hợp tác giữa Đài Tiếng nói Việt Nam và hệ thống truyền thông và thông tin đại chúng Liên bang Argentina.